Ngày 1 tháng 3, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tiếp tục lấy lời khai, trích xuất camera để điều tra vụ một nhóm đối tượng khoảng 20 người.
Xông vào tiệm sửa chữa xe máy ở khu phố 2, phường Trung Dũng, chém người, ném bom xăng, đập phá đồ đạc trong đêm.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 21 h 30 phút ngày 28 tháng 2, trong lúc gia đình anh Huỳnh Thanh Thuận ở số nhà 149 đường Hưng Đạo Vương.
Thuộc địa bàn khu phố 2, phường Trung Dũng, đang ở tiệm sửa chữa xe máy thì một nhóm thanh niên khoảng 20 người đi xe máy.
Xông vào nhà cầm theo nhiều hung khí, bom xăng, tấn công anh Thuận và một số nhân viên trong tiệm.
Lúc này một số người có mặt trong nhà đã tháo chạy ra đường để thoát thân. Do không đánh được người, nhóm thanh niên đã đập phá đồ đạc.
Làm hư hỏng hai chiếc xe máy cùng nhiều vật dụng khác. Chưa dừng lại ở đó, nhóm đối tượng trên còn ném 4 quả bom xăng.
Làm cháy một số xe máy trong nhà. Nhận được tin báo, Công an phường Trung Dũng và lực lượng cảnh sát 113, Công an tỉnh Đồng Nai đã nhanh chóng có mặt.
Nhưng các đối tượng đã rời khỏi hiện trường, hiện vụ việc đang được điều tra, làm rõ.